Tại buổi tập huấn tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi do Bộ Y tế tổ chức.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Hà Nội cho biết.
Những triệu chứng phổ biến nhất ở trẻ từ 5 đến 11 tuổi sau khi tiêm vaccine COVID-19 đó là đau tại vị trí tiêm, kiệt sức và đau đầu.
Vaccine và tới đây chúng ta sẽ sử dụng hai loại vaccine tiêm chủng cho trẻ em, đó là vaccine do Moderna sản xuất và vaccine Comirnaty do.

Tôi vẫn hay nói là hai loại vaccine là vaccine Pfizer và vaccine Moderna.
Để cho toàn bộ cộng đồng cũng như các bậc cha mẹ cũng đã nhớ đến cái vaccine này để chúng ta đã triển khai.
Và có rất nhiều kinh nghiệm cho nhóm tuổi trẻ lớn và người lớn.
Về ghi nhận phản ứng sau tiêm đối với nhóm trẻ từ 5 cho đến dưới 12 tuổi.
Thì hoàn toàn tương tự như nhóm trẻ từ 12 cho đến 17 tuổi mà chúng ta đã triển khai vừa qua.
Thì hầu hết là các phản.
Ứng thông thường như là đau đầu, tiêu chảy, đau tại vị trí tiêm.
Các cháu có thể có mệt mỏi, có thể có hơi ớn lạnh và sốt.
Cái phản ứng này xuất hiện ở liều thứ hai nhiều hơn liều thứ nhất.
Và cái tỷ lệ mà sốt cũng như các cái phản ứng tôi vừa nêu là những phản ứng thông thường.
Thì nó xuất hiện khoảng độ từ trên 10% đến dưới 50%.
Và những cái phản ứng mà có cái tỷ lệ gặp ít hơn dưới 10%.
Đó là các cháu có biểu hiện là buồn nôn và sưng tấy tại chỗ tiêm.
Và ít gặp nữa, dưới 1% là có các phản ứng như nổi hạch.
Phản ứng quá mẫn như phát ban, ngứa, mề đay, mất ngủ.
Các cháu có một số cháu có biểu hiện ngủ li bì, tăng tiết mồ hôi.
Đổ mồ hôi, đau chi, suy nhược, khó chịu và ngứa tại vị trí tiêm.
Rất hiếm gặp những trường hợp đó là tỷ lệ 1 phần 10.000.
1 phần 100.000 hoặc 1 phần triệu những cháu có phản ứng đó là.
Các phản ứng phản phản vệ và phản ứng viêm cơ tim, viêm màng ngoài tim.
Thế và cả hai vaccine Pfizer và Moderna đều có bản chất là mRNA.
Cho nên cái phản ứng sau tiêm biểu hiện đều tương tự như nhau.
Thế và chúng tôi cũng có ghi nhận là những cái phản ứng ở nhóm trẻ.
Nhỏ. Một số quốc gia đã triển khai trước chúng ta.
Cũng như là thông báo của nhà sản xuất thì tỷ lệ những cái phản ứng hiếm gặp.
Như viêm cơ tim, viêm màng ngoài tim, tỷ lệ ghi nhận còn thấp hơn.
So với nhóm trẻ từ 12 cho đến 17 tuổi.
Tuy nhiên, chúng ta trong tiêm chủng.
Tôi luôn luôn hướng dẫn với các cán bộ y tế của chúng tôi khi triển khai tiêm chủng.
Không căn cứ vào cái tỷ lệ 1 trên 1 triệu liều, 1 trên 100.000 liều hay bao nhiêu.
Và chúng ta luôn luôn phải có tinh thần trách nhiệm.
Tinh thần cảnh giác với những cái phản.
Ứng có thể xảy ra để chúng ta có thể xử trí kịp thời, tránh những rủi ro đáng tiếc.
Cho các cháu khi thực hiện tiêm chủng.
Khác với lọ vaccine tiêm cho người trưởng thành.
Lọ vaccine Pfizer dùng để tiêm cho trẻ em có nắp màu vàng cam.
Trẻ từ 5 đến 11 tuổi tiêm vaccine Pfizer Comirnaty đường bắp liều 0,2 ml.
Lịch tiêm hai mũi cách nhau 4 tuần.
Vaccine Spikevax Moderna COVID-19 vaccine có đặc điểm bên ngoài là dạng hỗn dịch tiêm có màu trắng đến trắng ngà.
Liều cho trẻ em là 0,25 ml, chứa 50 microgram vaccine COVID-19 mRNA.
Được bọc trong các loại hạt nanolipid, tức bằng 1/2 so với liều của người trưởng thành.
Bộ Y tế đề nghị vaccine Moderna chỉ tiêm cho trẻ từ 6 tuổi trở lên, tuyệt đối không tiêm cho trẻ 5 tuổi.
Trẻ tiêm vaccine Moderna tiêm hai mũi cách nhau 4 tuần.
Thì hiện nay đối với hai loại vaccine chúng ta sẽ tiêm cho trẻ em tới đây là vaccine Moderna được chỉ định tiêm chủng cho trẻ từ 6 cho đến dưới 12 tuổi.
Vaccine Pfizer được chỉ định tiêm chủng cho trẻ từ 5 cho đến dưới 12 tuổi.
Theo đúng hướng dẫn của nhà sản xuất và đã được Bộ Y tế cho phép sử dụng để tiêm chủng cho trẻ em.
Chúng ta đối với chương trình tiêm chủng thì chúng tôi đã có đầy đủ cơ sở pháp lý để cho cán bộ của chúng tôi ở các tuyến triển khai tiêm chủng vaccine này trong thời gian tới đây.
Và liều tiêm thì chúng ta vẫn tiêm chủng hai liều cho mỗi bé, kể cả Moderna hay là Pfizer đều tiêm hai liều.
Và khoảng cách giữa các liều tiêm theo hướng dẫn của nhà sản xuất thì có thể tiêm chủng từ 3 cho đến 8 tuần.
Nhưng mà để cho đảm bảo cái tiến trình triển khai cũng như là thuận lợi trong quá trình triển khai.
và hoàn toàn tuân thủ cái hướng dẫn của tổ chức y tế thế giới của nhà sản xuất của bộ y tế thì chúng tôi hướng dẫn mỗi mỗi cách mỗi hai đến bốn tuần
Xuất của Bộ Y tế thì chúng tôi hướng dẫn mũi 1 cách mũi 2 đúng 4 tuần để cho toàn bộ đất nước này các tuyến triển khai một cách thuận lợi, dễ dàng và bà mẹ cũng dễ nhớ đưa con đi tiêm mũi vaccine thứ hai.
Tiến sĩ Đỗ Thiện Hải, Giám đốc Trung tâm Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội.
Định nghĩa phản ứng sau tiêm chủng là hiện tượng bất thường về sức khỏe, bao gồm biểu hiện tại chỗ tiêm hoặc toàn thân xảy ra sau tiêm.
Các phản ứng thông thường thường nhẹ, tự khỏi như ngứa, sưng, đau hoặc đỏ vị trí tiêm, sốt, khó chịu, mệt mỏi.
Tuy nhiên, phản ứng nặng hơn, trẻ có thể gặp nguy hiểm đến tính mạng, để lại di chứng hoặc tử vong.
Do đó, tiến sĩ Hải lưu ý các dấu hiệu bất thường cha mẹ cần đưa trẻ đến cơ quan y tế.
Khi trẻ kích thích vật vã, lừ đừ, bỏ bữa, quấy khóc dai dẳng, đau ngực, chống ngực, mệt lạ, vã mồ hôi, khó thở khi hoạt động bình thường hoặc khi nằm.
Sốt cao, khó hạ nhiệt độ hoặc kéo dài hơn 24 giờ.
Vân tím trên da, phát ban tiến triển nhanh trong vòng vài giờ.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng đề nghị trẻ sau khi tiêm vaccine cần được theo dõi tại điểm tiêm chủng 30 phút.
Sau đó tiếp tục theo dõi trẻ 28 ngày sau tiêm, đặc biệt trong vòng 7 ngày đầu.
Khi đưa trẻ đi tiêm chủng thì đối với nhóm trẻ em thì chúng tôi luôn luôn hướng tới là cái việc truyền thông trực tiếp.
Sẽ truyền tải thông tin.
Đến các bà mẹ, đến các thầy các cô giáo hay là đến cả những người chăm sóc trẻ.
Tức là ngoài bố mẹ đưa đi thì là ông bà hay những người mà thường xuyên theo dõi sức khỏe của trẻ sau khi tiêm chủng.
Thì trước khi đi tiêm chủng thì làm gì?
Trước khi đi tiêm chủng thì các bậc cha mẹ phải theo dõi sức khỏe của con mình những ngày chuẩn bị đi tiêm chủng.
Xem các cháu có ăn ngủ rồi sinh hoạt bình thường không.
Đặc biệt là đối với những cháu bé khoảng 5, 6 tuổi.
Còn những cháu lớn hơn thì để ý xem các cháu có những cái biểu hiện.
Như viêm long đường hô hấp hay có những cái gì bất thường về sức khỏe.
Thì chúng ta sẽ có rất nhiều đợt tiêm chủng theo các tháng và những đợt tiêm chủng bổ sung tiêm vét.
Cho nên là khi các cháu thực sự khỏe mạnh thì các bà mẹ hãy đưa con đi tiêm chủng.
Và chúng ta thì cũng rất mong là đi tiêm chủng vaccine COVID-19.
Thì chúng ta tránh cố gắng lây nhiễm SARS-CoV-2 trong quá trình đưa bé đi tiêm chủng.
Thì những người mà có biểu hiện viêm long đường hô hấp.
Hay là những người.
Mà bản thân bé có những biểu hiện như vậy.
Mà chúng ta nghi ngờ có thể là mắc Covid-19.
Hoặc chưa xác định thì chúng ta có thể.
Những người này cũng không nên đưa bé đến cái điểm tiêm chủng để tránh lây nhiễm.
Thế còn trước khi mà cháu bé đến được bàn tiêm chủng rồi.
Thì khi gặp cán bộ y tế thì các bậc cha mẹ phải chia sẻ hết thông tin.
Về tiền sử bệnh tật của con mình.
Về tiền sử dị ứng.
Rồi là tình trạng có bé có.
Những cái biểu hiện bệnh mãn tính hay không trước đó.
Để chia sẻ với cán bộ y tế.
Để các bác sĩ có chỉ định.
Và có cái hướng dẫn cụ thể.
Ví dụ như có bé có những bệnh lý nền mãn tính, bệnh tim mạch hay những bệnh lý khác.
Thì có thể hướng dẫn các bé là đến tiêm chủng ở các cái cơ sở bệnh viện.
Để đảm bảo an toàn.
Tiêm chủng hơn cho bé.
Để có điều kiện chăm sóc và đánh giá sức khỏe của bé trước khi tiêm.
Cũng như việc tư vấn theo dõi phản ứng sau tiêm.
Ở các cơ sở y tế.
Còn thông thường nếu những cái phản ứng bệnh lý mãn tính một cách thông thường.
Như béo phì hay những cái triệu chứng không có gì đặc biệt nhiều quá.
Thì các bác sĩ cũng sẽ có thể chỉ định tiêm chủng ngay tại trạm y tế.
Mà vẫn đảm bảo an toàn cho bé. Vâng.
Thế trong quá trình tiêm chủng thì các bà mẹ cũng tương tác với cán bộ y tế.
Để biết rằng con mình được tiêm vaccine gì.
Và lắng nghe những cái tư vấn theo dõi phản ứng sau khi tiêm.
Và sau khi tiêm chủng thì cần lưu ý theo dõi sức khỏe của bé.
Ít nhất là trong 3 ngày.
Bởi vì sao những cái phản ứng bất thường xảy ra sau khi tiêm thì chúng tôi luôn luôn ghi nhận.
Đó là sau khi tiêm.
sau ba mươi phút
Phút thì phải ở lại trạm y tế để theo dõi.
Và quan ngại nhất đó là phản ứng phản vệ.
Và phản ứng này thì cần được phát hiện, xử trí hết sức kịp thời.
Thì chúng ta sẽ vượt qua được những cái tai biến diễn biến do mà nếu chúng ta xử trí chậm.
Cho nên là các bà mẹ đừng vội vàng.
Hãy ở lại ít nhất là 30 phút sau khi bé được tiêm.
Và báo lại cho cán bộ y tế về tình trạng sức khỏe của con mình trước khi ra về.
Còn sau khi tiêm thì theo dõi sức khỏe của bé.
Về những cái phản ứng thông thường.
Như tôi vừa chia sẻ.
Và theo dõi những triệu chứng bất thường như bé có sốt cao.
Bé có phát ban, bé có biểu hiện khó thở hay là tím tái.
Hay là có những cái biểu hiện như là mệt mỏi, ly bì.
Tại vì thông thường những phản ứng sau tiêm có thể xảy ra xuất hiện.
Khoảng từ 4 đến 6 đến 8 tiếng sau khi tiêm vaccine.
Và xu hướng sau ngày đầu, ngày thứ hai thì sẽ giảm dần.
Chứ không có cái diễn biến cứ tăng lên.
Nếu những biểu hiện thông thường mà lại tăng lên.
Và cái mức độ trầm trọng hơn.
Thì cần ngay lập tức đưa trẻ đến cái cơ sở y tế.
Gần nhất để được xử trí kịp thời.
Và ngay cả sau khi tiêm mà các bà mẹ thấy có những biểu hiện.
Mà khi nghe cán bộ tư vấn chưa hết.
Về thấy con mình có những biểu hiện khác với nội dung.
Các cán bộ y tế tư vấn thì hãy mạnh dạn điện thoại liên hệ ngay.
Cái số điện thoại liên hệ ở các cái đơn vị cơ sở y tế.
Mà người ta thường thông báo cho các bậc cha mẹ.
Để chúng ta có được những cái tư vấn kịp thời, đừng ngần ngại.
Để mà xảy ra những cái phản ứng nó diễn tiến chậm.
Đến cơ sở y tế chậm thì xảy ra là.
Những cái rủi ro rất là đáng tiếc.
Vâng, chúng ta lưu ý là đối với trẻ nhỏ thì rất là cần quan tâm.
Cái sự tích cực chủ động hơn của người chăm sóc trẻ.
Bởi vì thường là trẻ vui chơi và cháu bỏ qua.

thì mới có thể phát hiện những cái biểu hiện bất thường
Lãnh đạo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cũng cho biết.
Các tài liệu từ nước ngoài cho thấy phản ứng trầm trọng.
Sau tiêm vaccine ở trẻ nhỏ dưới 11 tuổi thấp hơn.
So với trẻ lớn 12 đến 17 tuổi.
Phản ứng càng nặng càng ít gặp hơn.
Tuy nhiên, các địa phương tổ chức tiêm chủng nghiêm ngặt.
Tuyệt đối không được chủ quan.